Công ty cổ phần Phong điện Thuận Bình vừa hoàn thành toàn bộ công tác lắp đặt, thử nghiệm.
Và hòa thành công vào lưới điện quốc gia tất cả 12 tua bin gió của dự án nhà máy điện gió Phú Lạc, huyện Tuy Phong.
Dự án có tổng mức đầu tư 1.089 tỷ đồng do Ngân hàng Tái thiết Đức KfW tại Việt Nam tài trợ.
Giai đoạn 1 của dự án, nhà máy có công suất 24 MW, gồm 12 tua bin gió V100 của hãng Vestas Đan Mạch.
Mỗi tua bin có công suất 2 MW, được khởi công xây dựng từ ngày 21 tháng 7 năm 2015, dự kiến sau 14 tháng hoàn thành.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của chủ đầu tư, các nhà thầu, sự hỗ trợ của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương, dự án đã hoàn thành vượt tiến độ đề ra.
Kết quả cho thấy rằng tất cả những thông số kỹ thuật của tua bin đã hoàn toàn đáp ứng yêu cầu của điều kiện kỹ thuật đề ra.
Và chúng tôi tin tưởng rằng là.
Chắc chắn là dự án điện gió Phú Lạc đã thành công cả về mặt tiến độ, chất lượng và an toàn tuyệt đối trong quá trình thi công.
Việc tổ chức thi công và lắp đặt các thiết bị ở tất cả các hạng mục của dự án điện gió Phú Lạc hầu hết đều do các nhà thầu Việt Nam thực hiện.
Đã đánh dấu sự trưởng thành vượt bậc về năng lực quản lý tổ chức thi công cũng như trình độ tay nghề của các kỹ sư, cán bộ kỹ thuật và công nhân Việt Nam.
Tôi đánh giá cao đội ngũ cán bộ kỹ thuật cũng như công nhân Việt Nam tại dự án.
Và cũng nhờ sự giúp đỡ này mà Vestas đã hoàn thành dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng.
Chúng tôi cũng đã trưởng thành lên rất nhiều nhờ các đối tác của Việt Nam.
Sau khi hòa lưới điện quốc gia, mỗi ngày, nhà máy điện gió Phú Lạc sẽ cung cấp cho hệ thống sản lượng điện khoảng 2.000 kWh.
Đây là dự án điện gió thứ ba của tỉnh Bình Thuận đã hoàn thành và hòa lưới điện quốc gia sau các dự án nhà máy điện gió Tuy Phong và Phú Quý.
Nâng tổng công suất điện gió của tỉnh.
Từ 36 MW lên 60 MW.